Trước khi tiến hành công tác nhân sự, các đại biểu Quốc hội đã tiến hành thảo luận tại tổ về các báo cáo quan trọng như báo cáo kết quả thực hiện kinh tế xã hội năm 2000.
Kết quả thực hiện dự toán ngân sách nhà nước năm 2018, dự toán phân bổ ngân sách nhà nước năm 2019, kết quả 3 năm thực hiện chính sách hỗ trợ kinh tế xã hội vùng dân tộc thiểu số và miền núi.
Theo các đại biểu, Chính phủ đã có rất nhiều nỗ lực trong việc thực hiện các giải pháp tăng trưởng kinh tế, đạt chỉ tiêu Quốc hội đề ra, để lại ấn tượng tốt.
Hệ thống tài chính tiền tệ khá ổn định, tuy nhiên kinh tế vẫn còn phụ thuộc vào các nguồn lực bên ngoài, chuỗi liên kết giá trị giữa các doanh nghiệp yếu, do đó nền kinh tế vẫn đang chịu nhiều áp lực.
Chúng ta còn khá là phụ thuộc vào các cái nguồn lực bên ngoài, đặc biệt là các doanh nghiệp FDI có cái tỷ trọng xuất khẩu khá cao 70%. Trong khi đó cái sự gắn kết trong cái chuỗi liên kết giá trị đối với các doanh nghiệp FDI thì chúng ta rất là yếu. Các doanh nghiệp nội địa.
hệ thống tài chính tiền tệ khá ổn định tuy nhiên kinh tế vẫn đang chịu nhiều áp lực
Một số đại biểu cho rằng hiện chúng ta mới chỉ chú trọng vào yếu tố đầu vào, đổi mới sáng tạo, song những ngành Việt Nam có thế mạnh đang hoạt động ở phân khúc thấp của chuỗi giá trị gia tăng.
Bên cạnh đó, nhiều thủ tục hành chính còn gây khó khăn cho địa phương trong việc thực hiện các chính sách phát triển. Do đó, nhiều đại biểu đề nghị Quốc hội sớm sửa các điểm nghẽn trong chính sách. Doanh nghiệp mà chúng tôi được biết là một trong những doanh nghiệp hàng đầu thế giới ở bên Trung Quốc đấy, họ nhận là xây dựng nhà máy điện rác ở tỉnh Phú Thọ. Thế và họ đã lên tham quan, họ đã thống nhất với tỉnh về một loạt vấn đề và họ đầu tư hoàn toàn.